Nhận được tin đồng chí Đại tướng Sỉ Sạ Vạt Kẹo Bùn Phăn, đảng viên Đảng Cộng sản Đông Dương từ năm.
Năm 1950, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng từ khóa 1 đến khóa 8, nguyên Bí thư Trung ương Đảng khóa 3, khóa 4.
Nguyên Ủy viên Bộ Chính trị các khóa 4, 6, 7, 8, nguyên Ủy viên Bộ Tư lệnh tối cao Quân đội Nhân dân Lào.
Nguyên Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Lào, nguyên Bộ trưởng Văn phòng Chính phủ.
Nguyên Bộ trưởng Bộ An ninh, nguyên Bí thư Trung ương Đoàn Thanh niên Nhân dân Cách mạng Lào.
Nguyên bí thư, đô trưởng thủ đô Viêng Chăn, nguyên Bộ trưởng Bộ Nông Lâm nghiệp, nguyên Phó Chủ tịch nước.
Nguyên Thủ tướng Chính phủ, nguyên Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Lào xây dựng đất nước.
đã từ chân ngày mười hai tháng năm năm hai nghìn hai mươi
Năm 2020. Ngày 13 tháng 5 năm 2020, Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã gửi điện chia buồn, toàn văn bức điện như sau.
Chúng tôi vô cùng xúc động và bày tỏ lòng tiếc thương vô hạn.
Được tin đồng chí Đại tướng Sì Sạ Vạt Kẹo Bùn Phan, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị.
Nguyên Thủ tướng Chính phủ, nguyên Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Lào xây dựng đất nước.
từ chân ngày mười hai tháng năm năm hai nghìn hai mươi
Thay mặt Đảng, Nhà nước, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và nhân dân Việt Nam.
Chúng tôi xin gửi tới Đảng, Nhà nước, Ủy ban Trung ương Mặt trận Lào xây dựng đất nước.
Nhân dân Lào và gia quyến đồng chí Sì Sạ Vạt Kẹo Bùn Phăn lời chia buồn sâu sắc nhất.
Đồng chí Sĩ Sạ Vạt Kẹo Bun Phan, nhà lãnh đạo xuất sắc, người con ưu tú của nhân dân các dân tộc Lào.
Một trong những vị đại tướng đầu tiên của quân đội nhân dân Lào, người chiến sĩ cách mạng kiên cường.
Suốt đời hy sinh, phấn đấu vì độc lập dân tộc, tự do, hạnh phúc của nhân dân và sự phát triển phồn vinh của đất nước Lào.